Theo báo cáo của cơ quan giám sát khí quyển của Liên minh châu Âu.
Khí thải carbon từ các đám cháy rừng đang hoành hành tại Australia.
Ngang với lượng khí thải carbon do thảm họa cháy rừng nhiệt đới Amazon gây ra hồi năm ngoái.
Tính từ tháng 9 năm ngoái đến ngày 6 tháng 1 vừa qua.
Cháy rừng tại Australia đã thải ra khoảng 370 triệu tấn CO2.
Ít hơn chỉ 20 triệu tấn so với vụ cháy rừng Amazon Nam Mỹ năm ngoái.
Các nhà khoa học cảnh báo hiện vẫn chưa đánh giá được hết hậu quả của khí carbon.
Và đợt cháy này sẽ gây hậu quả lâu dài cho môi trường của Australia.